Bộ Tài chính đã đề xuất điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhóm xăng dầu mỡ nhờn xuống mức sàn trong khung thuế đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Cụ thể, đề xuất giảm 500 đến 1.000 đồng một lít thuế bảo vệ môi trường đối với các mặt hàng xăng dầu tùy loại trong nước với mục tiêu kìm đà tăng giá của mặt hàng thiết yếu này.
Ngoài ra, dầu hỏa được Bộ Tài chính đề xuất duy trì mức thuế bảo vệ môi trường ở 300 đồng một lít vì đây là mức sàn trong định mức cho phép.